Xác định xây dựng nông thôn mới là nhiệm vụ trọng tâm, trọng điểm, thúc đẩy kinh tế xã hội địa phương phát triển, nên trong quá trình triển khai thực hiện, tỉnh Yên Bái ưu tiên tập trung sử dụng các nguồn lực phù hợp với tình hình thực tiễn của địa phương.
Đến nay, Yên Bái đã có 46 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới. Phấn đấu đến hết năm 2019, toàn tỉnh có thêm 22 xã đạt chuẩn nông thôn mới, nâng tổng số xã nông thôn mới lên 68 xã, đứng đầu trong các tỉnh Tây Bắc về xây dựng nông thôn mới.
Để hoàn thành mục tiêu này, ngay từ đầu năm 2019, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã yêu cầu các sở, ban ngành phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tiến hành rà soát, xây dựng kế hoạch, lộ trình cụ thể đối với từng xã, cân đối huy động các nguồn lực thực hiện các tiêu chí bảo đảm hoàn thành trong năm 2020.
Một trong những nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu hiện nay là các địa phương phải đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các công trình hạ tầng trên địa bàn xã.
Chỉ đạo phát triển sản xuất, ngành nghề nông thôn, xây dựng các mô hình hợp tác theo chuỗi giá trị để tạo việc làm, nâng cao thu nhập bền vững cho người dân.
Cùng với đó xây dựng các tuyến đường trồng hoa, cây cảnh hai bên nhằm tạo cảnh quan môi trường xanh, sạch đẹp.